Tuy là quận trực thuộc thành phố, thế nhưng quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ có đến 75% diện tích là đất nông nghiệp.
Do đó, để phát huy hiệu quả kinh tế nông nghiệp, địa phương đang hướng người dân tập trung phát triển kinh tế vườn nhằm tăng thu nhập trên cùng diện tích đất.
Nhiều nông dân trên địa bàn quận Ô Môn đã nâng cao được thu nhập nhờ chuyển đổi từ trồng lúa sang trồng cây ăn trái.
Chính quyền quận cũng có nhiều hỗ trợ nông dân cải tạo vườn cây kém hiệu quả, trồng các loại cây ăn trái ngon, đặc sản mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thời gian qua, để thực hiện tốt chủ trương này, các ban ngành quận cùng địa phương đã và đang tích cực vào cuộc.
Tổ chức phong trào cải tạo, chăm sóc giường và tạo khí thế thi đua sản xuất trong nhân dân.
Đặc biệt, trong đó đã trợ giá hơn 84.000 cây giống cho 550 hộ nông dân.
Với tổng kinh phí trên 1 tỷ đồng.
Đến nay, tổng diện tích vườn cây ăn trái trên địa bàn quận Ô Môn được hơn 3.000 hectare.
Trong đó diện tích cải tạo và trồng mới 577,5 hectare.
Hiện có 2.012 hectare đang cho trái.
Và hàng năm thu nhập từ kinh tế vườn khoảng 1.000 tỷ đồng.
Thực hiện theo sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân quận, của phòng kinh tế và trung tâm khuyến nông.
Để phát triển cái vườn cây ăn trái trên địa bàn quận Ô Môn thì chúng tôi đã tổ chức.
Nhiều cuộc tham quan, hội thảo đầu bờ, tập huấn cũng như thăm đồng tư vấn trực tiếp cho nông dân.
Để từ đó giới thiệu với bà con nông dân các cái giải pháp kỹ thuật canh tác.
Và cái hiệu quả kinh tế mang lại của các cái nhóm cây như cam xoàn, cây nhãn y đo, cây bưởi và sầu riêng.
Một trong những thành công của chủ trương phát triển kinh tế vườn ở quận Ô Môn.
Phải kể đến mô hình trồng nhãn y đo, cam xoàn, sầu riêng.
Riêng nhãn Y Đo mỗi năm cho thu nhập khoảng 100 tỷ đồng.
Hồi đó tôi thì làm lúa thì cũng không có thu nhập, cũng không có nhiều, lời cũng ít.
Chuyển qua trồng nhãn thì thấy chuyển.
theo so với lúa nếu mà một công vườn thì lợi ích nó chắc cũng bằng một hectare lúa lấy lên
Nếu mà một công vườn đó thì cái lợi ích nó thì chắc cũng bằng 1 hecta lúa lấy lên.
Nếu một công vườn thì 1 hecta lúa thì cái lợi nhuận nó chắc thua công vườn.
Với kết quả đạt được, thời gian tới, quận Ô Môn tiếp tục mở rộng diện tích vườn.
Trong đó xây dựng khoảng 1.130 hectare vườn cây ăn trái có giá trị kinh tế cao.
Đồng thời tập trung hướng dẫn người dân sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP, an toàn.
Nhằm nâng cao chất lượng, giá trị nông sản và bảo đảm đầu ra ổn định.
Tiến tới đạt mục tiêu thu nhập 200 triệu đồng một hectare một năm.
Qua đó cải thiện đời sống cho nhân dân và thực hiện tốt chủ trương.
Ly nông không ly hương của quận.